Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ việc hai đối tượng chém thiếu tá Nguyễn Thành Thi.
Công an phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Công an tp Long Xuyên chiều nay cho biết đã ra quyết định khởi tố và lệnh tạm giam.
Đối với Lê Tấn Tài và Lê Văn Phú cùng trú tại thành phố Long Xuyên về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Điều tra ban đầu ngày 17 tháng 3, trên đường về đơn vị sau khi thực hiện nhiệm vụ ở địa bàn mình phụ trách.
Thiếu tá Nguyễn Thành Thi phát hiện Tài với Phú và hàng chục thanh niên khác.
Đang điều khiển xe máy mang theo nhiều.
Mang theo nhiều hung khí nguy hiểm trên đường Thoại Ngọc Hầu.
Thiếu tá Thi đã điều khiển xe máy bám sát các đối tượng.
Đồng thời gọi điện thông tin vụ việc cho lãnh đạo đơn vị.
Phát hiện và nghi ngờ thiếu tá Thi quay phim nhóm mình nên các đối tượng đã chặn xe.
Tài và Phú cầm mã tấu đuổi theo, chém 12 nhát vào lưng đồng chí Thi.
Sau khi được đưa đi cấp cứu, hiện tình trạng sức khỏe của đồng chí Thi đã ổn định.
Chánh thanh tra huyện Sìn Hồ, Phí Văn Cường, trưởng ban quản lý rừng phòng hộ huyện Sìn Hồ.
Nguyễn Duy Hoan cùng 10 đối tượng khác vừa bị công an tỉnh Lai Châu tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi đánh bạc.
Qua công tác nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lai Châu phát hiện đường dây đánh bạc.
Dưới hình thức ghi số lô số đề trái quy định của pháp luật với số tiền lớn.
Trong đó có nhiều cán bộ thuộc cơ quan nhà nước tham gia.
Hình thức đánh bạc rất kín đáo, tinh vi, không trao đổi trực tiếp mà chỉ nhắn tin qua mạng xã hội Zalo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đã đồng loạt bắt giữ và tạm giữ hình sự 12 đối tượng đánh bạc.
Dưới hình thức ghi số lô số đề với số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Đáng chú ý, trong đó có chánh thanh tra và trưởng ban quản lý rừng phòng hộ huyện Sìn Hồ.
Một nhóm 5 đối tượng thuê phòng khách sạn để tổ chức sử dụng ma túy vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện.
Các đối tượng gồm Đặng Hồng Tình, Cao Thị Nga, Đỗ Thanh Tùng.
Nguyễn Thị Hồng Vĩ, Nguyễn Thị Hồng Phượng đều trú ở Đắk Lắc.
Qua tin báo của quần chúng nhân dân, tổ công tác của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đắk Lắk.
Bắt quả tang các đối tượng trên đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại phòng nghỉ của một khách sạn thuộc phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tin an ninh trả tự liên quan đến vụ án các chuyến bay giải cứu.
Ngày hôm nay, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bắt tạm giam thêm một giám đốc.
Cụ thể, mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Bộ Ngoại giao, Hà Nội và các tỉnh, thành phố.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với Trần Tiến, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thương mại và Dịch vụ Du lịch Phi trường về tội đưa hối lộ.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an.
Đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bị can Trần Tiến.
Còn về vụ việc bốn nữ tiếp viên hàng không vận chuyển hơn 10 kg ma túy.
Ngày hôm nay, cơ quan điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang làm việc lấy lời khai.
Với bốn tiếp viên và hiện bốn người này chưa bị khởi tố.
Trước đó, lực lượng công an cũng đã thực hiện việc tạm giữ, khám xét nơi ở.
Đối với 4 tiếp viên nhưng không phát hiện ma túy.
Bước đầu những người này khai nhận thông qua một đồng nghiệp làm chung hãng.
Đã nhận lô hàng kem đánh răng nặng hàng chục kg đưa về sân bay Tân Sơn Nhất.
Một nữ tiếp viên đã trao đổi thỏa thuận tiền công vận chuyển là hơn 10 triệu đồng.
Số hàng kem đánh răng sau đó được chia ra cho từng người vận chuyển và bị phát hiện tại sân bay.
Cơ quan điều tra cũng đã triệu tập làm việc với người môi giới.
Đưa số hàng từ Pháp về thành phố Hồ Chí Minh.
Người này ở Việt Nam và nhận mối từ Pháp trước khi liên hệ với một nữ tiếp viên để vận chuyển.
Các tiếp viên cũng cung cấp các đoạn tin nhắn thỏa thuận giá cả với người giao hàng tại Pháp.
Với nội dung được trả tiền công hơn 10 triệu đồng.
Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa đồng loạt kiểm tra hành chính 16 phòng giao dịch.
Của công ty F88 trên địa bàn tỉnh.
Tại các phòng giao dịch, lực lượng chức năng đã kiểm tra hành chính về việc chấp.
Các điều kiện về an ninh trật tự theo quy định của chính phủ.
Đối với ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện và hoạt động thực tế của cơ sở.
Việc lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu, tình hình hoạt động kinh doanh.
Theo quy định của Bộ Công an, kê khai các nội dung hồ sơ đăng ký doanh nghiệp.
Việc chấp hành các quy định của pháp luật khi thực hiện hợp đồng cho vay.
Cầm cố tài sản, ký gửi tài sản, lãi suất.
Qua kiểm tra, cảnh sát phát hiện một số phòng giao dịch có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Như hoạt động cầm đồ khi chưa được cấp giấy phép đủ điều kiện về an ninh trật tự.
Không bảo quản tài sản cầm cố, chưa thực hiện đầy đủ điều kiện về phòng cháy chữa cháy.
Sau một thời gian trả hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh để điều tra bổ sung.
Sáng nay, Tòa gia đình và người chưa thành niên, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Đã mở phiên xét xử 16 bị cáo trong vụ truy sát sát hại Mai Văn Quân.
Còn gọi là quân xa lộ, xảy ra vào cuối năm 2019 tại tp Hcm.
Trong vụ án này, Viện Kiểm sát Thành phố Hồ Chí Minh truy tố Võ Thùy Linh, 33 tuổi.
Cựu du học sinh, Lý Văn Tư, 45 tuổi, quê Tây Ninh, Hồ Thanh Phương, 36 tuổi.
Và 10 đồng phạm về tội giết người, theo khoản 1 điều 132 Bộ Luật Hình sự.
Với khung hình phạt từ 12 đến 20 năm, chung thân hoặc tử hình.
Các bị cáo Lê Thị Tuyết, 47 tuổi, cựu giám đốc công ty xuất nhập khẩu nông sản quốc tế.
Phạm Nhật Nam, 26 tuổi, Lê Tuấn Vũ, 29 tuổi, bị truy tố về tội che giấu tội phạm.
Phiên tòa do thẩm phán Hoàng Thị Bích Duyên làm chủ tọa.
Bị cáo Vũ Thùy Linh bị cáo buộc có vai trò chủ mưu, cầm đầu vụ gọi giang hồ.
Truy sát quân xa lộ khi đứng ra giải quyết tranh chấp căn nhà 100 tỷ đồng.
Ở quận 1 thành phố Hồ Chí Minh hồi năm 2000.
Trong phiên đầu xét xử, các bị cáo được dẫn giải vào phòng xử án.
Để làm thủ tục thẩm tra lý lịch.
Theo dự kiến, phiên tòa xét xử kéo dài đến ngày 28 tháng 3.
Trong tiểu mục An toàn giao thông ngày hôm nay, mời quý vị cùng đến với nội dung.
Cuộc chiến với các ma men và những bài học đắt giá.